Tỷ đô la. Thì nếu chúng ta.
Không có những giải pháp và phương pháp.
Ngăn chặn cái mã độc.
Như vậy. Đấy là một một.
Một con mã độc nó rất là nhỏ bé.
Và ngoài kia nó có hàng.
Trăm, hàng nghìn, hàng triệu những con mã độc như vậy.
Thì chúng ta có nhân lên thì thiệt hại nó rất là lớn.
Ở góc độ của các doanh nghiệp.
Cung cấp dịch vụ và các giải pháp bảo mật.
Họ cũng nhận thấy được những thách thức trong.
Việc bảo đảm an toàn thông tin và bảo mật.
Dữ liệu từ sự gia tăng nhanh chóng của các thiết bị.
IoT và công nghệ AI.
Nếu đầu tư không đúng cách, lựa chọn.
Công nghệ, chưa chuẩn hóa các quy trình sẽ tạo ra.
Kẽ hở cho hacker lợi dụng. Vì vậy.
Chính các doanh nghiệp về bảo mật cũng cần.
Phải tự tăng cường và cập nhật những công nghệ.
Mới để có thể bắt kịp với nhu cầu.
Của các cuộc tấn công mạng.
Ngày nay thì mỗi một cuộc tấn công.
Nó diễn ra là vô cùng tinh vi và.
Một cái mã độc được tấn công.
Ở một doanh nghiệp này thì nó không xuất hiện ở doanh nghiệp khác.
Điều đó có nghĩa là chúng ta.
sẽ không bao giờ ngăn chặn được các cuộc tấn công đấy
Nếu chỉ dựa vào những gì đã biết trước.
Thì chúng tôi đã.
Áp dụng học máy.
Của trí tuệ nhân tạo.
Vào cái việc là phân tích.
Các cái dấu hiệu ở trong mạng.
Một doanh nghiệp và cho dù đấy là.
Những cái dấu hiệu mà hoặc là những cái.
Cuộc tấn công mà chưa được biết đến.
Nhưng mà những cái thuật toán về.
Phát hiện trí tuệ nhân tạo sẽ giúp cho chúng tôi.
Phát hiện ra đấy là hành vi của mã độc.
Công nghệ trí tuệ nhân tạo.
Đã có những bước đột phá lớn.
Được tích hợp để chống lại các vụ phạm tội.
Công nghệ cao nhưng cũng vô tình thúc đẩy.
Các chiến dịch tấn công của tin tặc tăng lên.
Các cuộc tấn công của tội phạm mạng.
Sẽ ngày càng biến hóa phức tạp và nguy hiểm hơn.
Hơn nữa, các nền tảng mạng xã hội.
Đang không ngừng được mở rộng.
Giới trẻ được tiếp cận công nghệ ngày càng sớm.
Và thời gian sử dụng internet dài hơn trước.
Các nền tảng nhắn tin trực tuyến.
Đang được chú trọng phát triển và trở nên phổ biến.
Hơn bao giờ hết, điều đó cũng khiến.
Các công cụ này vô tình trở thành một trong những mục tiêu.
Khai thác của tin tặc. Vì vậy.
Bản thân những người sử dụng mạng internet.
Cũng cần có ý thức và trách nhiệm để tự bảo vệ.
Hệ thống mạng của mình, song song với đó.
Cũng cần xây dựng thêm những quy chế khung pháp lý.
Thuận lợi, đào tạo nguồn nhân lực công nghệ.
Thông tin vững chắc và tăng cường tổ chức.
Các cuộc diễn tập ứng phó khi có sự cố.
An ninh mạng xảy ra.
Chúng ta cần phải tăng cường.
Công tác giám sát an toàn thông tin.
Cho các hệ thống thông tin phục vụ cho chính phủ điện tử.
Và kể cả các cái dịch vụ công.
Cung cấp trên mạng. Chúng ta cũng.
Tăng cường cái nâng cao nhận thức cho người dân.
Khi giao dịch trên các cái thương mại.
Tử và cái nữa là các cái.
Cơ quan chủ quản hệ thống thông tin.
Các cái đơn vị chuyên trách về công nghệ.
Thông tin, an toàn thông tin thì cũng phải tăng cường.
Nâng cao cái cảnh giác là những biện pháp.
Chính mà chúng ta cần phải đẩy mạnh.
Việt Nam cũng đang nằm trong xu thế chung.
Của thế giới khi đang bắt đầu vào thời kỳ ứng dụng.
Những công nghệ tiên tiến của cuộc cách mạng 4.0.
Và các sản phẩm dịch vụ thông minh.
Trong bối cảnh đó, việc bảo đảm an toàn thông tin cũng phải đối mặt với.
Lớn và phải có sự chuyển đổi để phù hợp.
Với xu thế phát triển trong lĩnh vực công nghệ.
Thông tin Truyền thông. An toàn thông tin.
Cũng phải dựa trên công nghệ thông minh mới.
Có thể đáp ứng được những nhu cầu phát triển của xã hội.
Chính vì thế, Việt Nam cần.
Chuẩn bị kỹ về mặt công nghệ để có được.
Những kịch bản phù hợp, đồng thời nâng cao.
Sức chống chịu trước những diễn biến phức tạp.
Về an ninh mạng.
chương trình truyền động truyền thông
Tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng.
Tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong chương trình tuần sau.